Mỗi dịp Giáng sinh, nhà thờ đá Phát Diệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, ngôi thánh đường cổ kính hơn 100 năm tuổi.
Lại được trang hoàng lộng lẫy, rực rỡ, thu hút đông đảo đồng bào Công giáo, khách du lịch cùng chào đón mùa Giáng sinh an lành và thân thiện.
Công tác chuẩn bị phục vụ ngày Giáng sinh được giáo xứ Phát Diệm và các giáo xứ trên địa bàn tỉnh Ninh Bình triển khai thực hiện.